Du học Nhật Bản. Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Chúc quý vị khán giả một ngày làm việc hiệu quả.
Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Ngoài ra còn rất nhiều những thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi sẽ cung cấp tới quý khán giả.
Quý vị quan tâm xin được chuyển kênh và mở đầu chương trình sẽ là những tin tức trong nước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng Lê Văn Đông, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Tuấn Anh, trú tại tỉnh Kiên Giang về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, thì phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tang Lê Văn Đông đang vận chuyển trái phép ma túy bằng xe taxi từ thành phố Hồ Chí Minh về Tây Ninh để tiêu thụ, thu giữ 1 kg ma túy đá, một xe ô tô và 400 triệu đồng.
Tiến hành điều tra mở rộng, ba đối tượng đã bị bắt khẩn cấp, thu giữ 100 gram ma túy, ba xe mô tô và 6 triệu đồng.
Cùng ngày, đơn vị phối hợp với công an huyện Trảng Bàng tiếp tục bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tuấn Anh trú tại tỉnh Kiên Giang điều khiển xe mô tô mang theo 1.000 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp tại phòng A321.11 trung cư Zogon thuộc số 346 đường Bến Vân Đồn, phường 1, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh thu giữ một khẩu súng, một bộ máy vi tính, một máy đếm tiền.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa ra cáo trạng truy tố 3 bị can trong vụ án bé trai tử vong trên xe đưa đón học sinh của trường tiểu học Gateway xảy ra cách đây gần 5 tháng.
Ba bị can trong vụ án gồm Nguyễn Bích Quy sinh năm 1964, nhân viên giám sát xe của công ty Ngân Hà, Doãn Quý Phiến sinh năm 1966, lái xe ô tô đưa đón học sinh của trường tiểu học Gateway, bị Viện Kiểm sát truy tố về tội vô ý làm chết người.
Bị can Nguyễn Thị Thủy sinh năm 1990, giáo viên chủ nhiệm lớp 1 Tokyo, trường tiểu học Gateway, bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy kết luận, ngày 6 tháng 8 năm 2019, tại trường tiểu học Gateway, bị can Nguyễn Bích Quy do cẩu thả trong việc kiểm tra quản lý học sinh đến lớp.
Bị can Doãn Quý Phiến do không kiểm tra khoang hành khách xe ô tô nên dẫn đến việc cháu Lê Hoàng Long bị bỏ quên trong thời gian từ 7 giờ 23 phút đến 16 giờ 15 phút trên xe ô tô.
Bị can Nguyễn Thị Thủy không thực hiện trách nhiệm của giáo viên chủ nhiệm khi điểm danh biết cháu Lê Hoàng Long vắng mặt, không có lý do nhưng Nguyễn Thị Thủy đã không liên lạc với gia đình cháu Long.
Hành vi của các bị can Nguyễn Bích Quy, Doãn Quý Phiến và Nguyễn Thị Thủy dẫn đến hậu quả là cháu Lê Hoàng Long bị bỏ quên trên xe ô tô và đã tử vong vì suy hô hấp tuần hoàn do sốc nhiệt trong không gian giới hạn. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên vừa

Nhiều bệnh nhân khác khi đến đây cũng đã được tiếp cận với kỹ thuật cao trong chụp cắt lớp hay mổ nội soi, mang lại hiệu quả trông thấy trong điều trị.
Tôi vừa đi kiểm tra nội soi dạ dày về đến đây thì cảm thấy là rất là yên tâm và không hề đau đớn gì cả, cũng rất là đảm bảo sức khỏe.
Có được điều này chính là nhờ sự chuyển giao về máy móc kỹ thuật và các chương trình đào tạo từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Theo đề án bệnh viện vệ tinh đến bệnh viện đa khoa Bắc Quang. Qua đó, bệnh viện đã cải thiện về chất lượng y tế, bệnh nhân thì không phải đi xa, tiết kiệm chi phí và giảm tải cho bệnh viện tuyến trên.
Thì có thể nói đây là một cái bước ngoặt cho bệnh viện Bắc Quang, để tạo điều kiện để Bắc Quang phát triển về chuyên môn kỹ thuật và các cái dịch vụ làm sao để cho người dân tiếp cận dịch vụ mới.
Qua cái nhìn nhận của tôi thấy rằng là sau khi triển khai dự án.
Thì tỷ lệ bệnh nhân đến viện đông hơn và tỷ lệ chuyển tuyến giảm hẳn.
Đánh giá chất lượng của các gói kỹ thuật chuyển giao thì cũng thấy là bản thân cái phản hồi tích cực từ phía người bệnh, phản hồi tích cực từ phía nhân viên y tế, và họ cũng thấy là bản thân họ tự tin hơn trước người bệnh khi mà sau khi họ tiếp nhận những cái gói chuyển giao từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Tuy nhiên, ở các bệnh viện vệ tinh là các tuyến huyện, nhất là các vùng miền núi khó khăn như thế này.
Thì sự không đồng nhất về mức độ của các gói chuyển giao, năng lực cũng như cơ sở vật chất vẫn còn hạn chế, đang là một trong những khó khăn lớn.
Đây là một trong những thách thức không nhỏ đối với mục tiêu của đề án đề ra.
Khó khăn thứ nhất mà tôi đề cập tới tức là số lượng các bác sĩ của bệnh viện tuyến huyện thì thường không đủ để tham gia cho một gói đào tạo.
Thứ hai là cái hệ thống cơ sở vật chất cho một gói chuyển giao kỹ thuật.
Thì cũng đáp ứng còn chưa kịp thời.
Chính vì thế cho nên là cái chương trình của đối với các bệnh viện tuyến huyện này thì chúng tôi xây dựng cũng phải thay đổi cho phù hợp.
Tất nhiên nó cũng đáp ứng được với những yêu cầu đặt ra của đề án bệnh viện vệ tinh.
Trước mắt, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội sẽ hợp tác đẩy mạnh chuyển giao các gói kỹ thuật theo từng chuyên ngành.
Đồng thời cùng tham gia giám sát, tháo gỡ dần những khó khăn vướng mắc cho các.
Bệnh viện vệ tinh để phù hợp với từng địa phương.
Qua đó, nâng cao hiệu quả hơn nữa về việc thực hiện đề án, giúp người dân được hưởng việc khám chữa bệnh chất lượng cao ngay từ các bệnh viện tuyến dưới.
Và dọc các tuyến sông Hồng qua địa bàn thành phố Hà Nội được dự báo là sẽ trở nên phức tạp.
Bởi thời điểm hiện nay thì nhu cầu đi lại vận chuyển hàng hóa trên tuyến sông Hồng bắt đầu gia tăng.
Và nếu không có sự giám sát xử lý kịp thời thì tai nạn giao thông sẽ xảy ra bất cứ khi nào.
Chủ động trước tình hình này, ngay sau khi Công an thành phố Hà Nội tổ chức ra quân đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Cảnh sát giao thông Công an Hà Nội tích cực triển khai. Tất cả nhằm đảm bảo cho người dân đi lại an toàn trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý.